Chắc chắn là sẽ có một chút lo lắng và cả sự nghi ngờ nữa.
Một số người có thể từ chối phục vụ họ hoặc có thể báo cáo họ với chính quyền.
Vậy làm thế nào để xác định danh tính của khách hàng đó một cách nhanh chóng và dễ dàng?
Khi mà ngày nay con người có thể giấu danh tính của mình bằng nhiều cách khác nhau.
Mà không gặp bất cứ một cản trở nào.
Đó là lý do tại sao các quy định về định danh khách hàng trở nên không thể thiếu.
Trong mọi lĩnh vực kinh doanh.
Việc định danh khách hàng hiện nay với sự hỗ trợ của công nghệ.
Đã trở nên đơn giản hơn rất nhiều.
Với định danh khách hàng điện tử, từ việc đăng ký tài khoản.
Hay các giao dịch tài chính khác đều được thực hiện trực tuyến.
Đây là một xu hướng phát triển tất yếu trong kỷ nguyên số.
Để giảm thiểu những thủ tục, giấy tờ cho khách hàng.
Đem lại sự an toàn trong các giao dịch tài chính.
Trên thế giới đã có rất nhiều các nền tảng định danh khách hàng điện tử.
eKYC nổi tiếng như là Wise AI hay là Soft.

Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem định danh khách hàng điện tử là gì.
Và những nền tảng eKYC trên thế giới đang hoạt động như thế nào?
KYC, Know Your Customer, là việc nhận biết và xác thực khách hàng.
Của các ngân hàng hay tổ chức tài chính.
Việc định danh khách hàng điện tử sẽ tránh được các gian lận trực tuyến.
Và tội phạm tài chính.
Mặt khác, định danh khách hàng điện tử cho phép các nhà cung cấp dịch vụ tài chính.
Có thể phục vụ khách hàng hoàn toàn thông qua các kênh trực tuyến.
Và di động được hỗ trợ bởi ứng dụng công nghệ.
Chuẩn hóa dữ liệu đầu vào, loại bỏ hoàn toàn mọi sai sót khi nhập tay thủ công.
Thay vì định danh khách hàng bằng gặp mặt trực tiếp.
Qua đối chiếu chứng từ giấy khá phiền phức.
Định danh khách hàng điện tử eKYC thực hiện định danh khách hàng.
Bằng phương thức điện tử không cần gặp mặt trực tiếp.
Nhờ sự hỗ trợ của các công nghệ tiên tiến.
Như kiểm tra, đối chiếu thông tin cá nhân tức thì.
Với cơ sở dữ liệu tập trung về danh tính người dùng.
Xác thực sinh trắc học, nhận diện khách hàng nhờ trí tuệ nhân tạo AI.
Giúp các ngân hàng, tổ chức tài chính tiết kiệm được thời gian.
Tiền bạc và nhân lực cho công tác này.
Đồng thời giúp khách hàng có trải nghiệm người dùng tốt hơn đối với dịch vụ ngân hàng.
Nhiều công nghệ định danh điện tử hiện nay có thể giảm đến 90.
Thời gian thao tác của khách hàng.
Tiết kiệm hơn 70% chi phí so với quy trình định danh khách hàng truyền thống.
Tuy nhiên, quá trình số hóa nếu không được quản lý và thực hiện hiệu quả.
Có thể làm phát sinh rủi ro cho tổ chức.
Và làm ảnh hưởng tính an toàn bảo mật của giao dịch.
Chính vì vậy, các tổ chức tài chính, cụ thể là các ngân hàng.
Ngày càng kỳ vọng vào kết quả áp dụng công nghệ.
và số hóa hoạt động tài chính ngân hàng.
để tối ưu hóa quy trình nghiệp vụ.
Nâng cao trải nghiệm khách hàng và giảm chi phí hoạt động.
Wise AI với sứ mệnh cung cấp tính năng nhận dạng khuôn mặt.
Cho 650 triệu người ở Đông Nam Á.
Wise AI là một công ty trí tuệ nhân tạo.
Tập trung vào việc làm cho cuộc sống tốt hơn và an toàn hơn.
Chuyên về nhận dạng khuôn mặt tiên tiến bằng tia laser.
Với tỷ lệ chính xác 99.
Wise AI hiện cung cấp tính năng nhận dạng khuôn mặt an toàn và hiệu quả cho mọi người.
Công nghệ nhận dạng khuôn mặt của Wise AI.
Được tích hợp vào nhiều ứng dụng.
Và giải pháp được phát triển bởi các đối tác.
Từ các ngành khác nhau như Internet.
ngân hàng, bảo hiểm, fintech.
Viễn thông, bán lẻ và bảo mật.
Chúng tôi cung cấp nền tảng chia sẻ xe ô tô trực tuyến.
Cho phép khách hàng sử dụng xe của chúng tôi trong một giờ hoặc cả ngày.
Những vấn đề mà chúng tôi gặp phải về cơ bản.
Là quy trình giới thiệu và định danh khách hàng của chúng tôi.
Bởi vì quá trình định danh khách hàng mất rất nhiều thời gian.
Chính vì vậy, chúng tôi đã quyết định sử dụng công nghệ.
Để định danh khách hàng được nhanh chóng và hiệu quả hơn.
Đó là lý do tại sao chúng tôi sử dụng nền tảng Wise AI.
Wise AI là một công ty hàng đầu về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Nhận diện khuôn mặt và giải pháp định danh khách hàng điện tử.
Định danh khách hàng điện tử của Wise AI.
Là một ứng dụng có vai trò quan trọng.
Trong lộ trình phát triển của True Digital Park trong tương lai.
Khả năng kết nối tối ưu của Wise AI cho phép thích ứng với mọi tình huống.
Wise AI đang tiếp tục hợp tác với các trường đại học hàng đầu.
và các phòng thí nghiệm uy tín.
Để phát triển, tăng trưởng và cung cấp các dịch vụ tốt hơn.
Để trở thành một công ty AI hàng đầu trong tương lai.
Chúng tôi đã thử nhận dạng khuôn mặt trong một thử nghiệm.
Và sử dụng nó để quản lý lớp học.
Thật thú vị khi mà Wise AI có thể nhận ra được toàn bộ các khuôn mặt.
Đặc biệt là những khuôn mặt mang đặc trưng châu Á.
Thậm chí nhận diện được cả giới tính và nhiều thứ khác.
Công nghệ AI của Wise AI thực sự rất ấn tượng.
Và các sinh viên có phản hồi rất tốt.
Khi sử dụng phương pháp nhận diện khuôn mặt của Wise AI.
Một loạt các ứng dụng và phát minh đã được tạo ra.
Bởi các nghiên cứu và sinh viên của chúng tôi.
Việc triển khai nhận diện khuôn mặt thực sự phù hợp.
Với các dự án nghiên cứu và việc giảng dạy.
Vào năm 2012, khi những người sáng lập Shopee Pro.
Sử dụng hệ thống xác minh ID, họ đã vô cùng ngạc nhiên.
Sau khi phát hiện ra tốc độ chậm của quá trình xác minh.
Ảnh hưởng đến trải nghiệm của khách hàng.
Vào thời điểm đó, những người sáng lập Shopee Pro.
Quyết định phát triển dịch vụ xác minh danh tính của riêng họ.
Bao gồm tất cả các khía cạnh phù hợp với mục đích sử dụng.
cũng như mong đợi của khách hàng.
Safety Pro được ra mắt tại London, Vương quốc Anh vào năm 2000.
Với mối quan hệ hiệp lực giữa trí tuệ con người và trí tuệ nhân tạo.
Safety Pro đã đánh dấu dịch vụ xác minh danh tính hiện đại.
Với tỷ lệ chính xác 98,67% và kết quả xác minh.
Trong vòng từ 30 đến 60 giây.
Chỉ cần dán một vài dòng mã vào trong web hoặc ứng dụng của bạn.
Và tích hợp hệ thống xác minh danh tính.
Bạn có thể xác định khách hàng của mình trong vài giây.
Xác minh danh tính thông qua thẻ căn cước, giấy phép lái xe.
Hoặc hộ chiếu do chính phủ cấp.
Giải pháp xác minh khuôn mặt để chống lại các cuộc tấn công giả mạo khuôn mặt.
Xác minh địa chỉ thông qua hóa đơn điện nước.
Sao kê ngân hàng và chứng minh thư.
Xác thực hai yếu tố trên thiết bị di động để đăng nhập khách hàng dễ dàng.
Rõ ràng việc định danh khách hàng điện tử có thể đem lại rất nhiều lợi ích.
Đặc biệt là có thể tránh được những gian lận tài chính trực tuyến.
Giảm thiểu thủ tục giấy tờ cho người dùng.
Với giải pháp này, khách hàng có thể thực hiện việc xác thực thông tin tại nhà.
Sử dụng dịch vụ mọi lúc, mọi nơi.
Chỉ cần xác thực khuôn mặt, chụp ảnh giấy tờ tùy thân cần thiết.
Mọi thông tin cá nhân sẽ được lưu trữ vào cơ sở dữ liệu của nhà cung cấp dịch vụ.
Bảo đảm an toàn, bảo mật tuyệt đối.
Không chỉ giúp tiết kiệm thời gian, tránh sai sót.
Công nghệ này còn giúp phân biệt các loại giấy tờ giả mạo.
Từ đó loại bỏ tình trạng đóng giả người khác đăng ký sai thông tin.
Việt Nam hiện có gần 70 triệu người dùng Internet với tỷ lệ 94% sử dụng hàng ngày.
Điều này góp phần thúc đẩy công cuộc số hóa trong nhiều lĩnh vực, dịch vụ.
Trong đó, định danh khách hàng trực tuyến eKYC được xem là bước đi quan trọng đầu tiên.
Mở ra cánh cửa tiếp cận với các dịch vụ số đa dạng, hiện đại, tiện lợi và an toàn.
Sử dụng dịch vụ ngân hàng số. Các thao tác cũng rất đơn giản và mất chưa tới 5 phút để hoàn tất. So với trước kia thì em phải đến tận nơi, tận các quầy giao dịch để thực hiện giao dịch hoặc là thực hiện các thanh toán.
Nhưng mà bây giờ đối với giải pháp eKYC thì em không cần phải lo lắng.
Quên mang giấy tờ cá nhân tùy thân, mọi thủ tục thao tác đều rất là nhanh chóng và thuận tiện.
Các thao tác sử dụng trên app rất là dễ dàng.
Em chỉ cần một chứng minh thư và gương mặt của bản thân để chụp ảnh so sánh độ khớp với khuôn mặt.
Kể từ khi triển khai giải pháp định danh điện tử VNPT eKYC.
Số lượng khách hàng đăng ký sử dụng dịch vụ ngân hàng số của ngân hàng này tăng lên nhanh chóng.
Người dùng cũng dần chuyển đổi thói quen từ giao dịch trực tiếp tại ngân hàng sang giao dịch trực tuyến.
Trong lĩnh vực dịch vụ viễn thông, giải pháp định danh điện tử eKYC giúp quá trình đăng ký sử dụng dịch vụ mới được thực hiện một cách nhanh chóng, chính xác.
Chỉ cần chụp ảnh hai mặt chứng minh thư nhân dân, chụp ảnh khách hàng, mọi thông tin về khách hàng sẽ được cập nhật lên hệ thống.
Lần trước làm đăng ký mà chụp ảnh để xác nhận thì mất khoảng độ 30 phút nếu mà cái tiếp viên làm nhanh, còn nếu không thì mất cả tiếng.
Tôi thấy cái này thì nếu mà làm thì nó nhanh hơn và có thể là nó chính xác hơn là làm bằng tay.
Khi mà áp dụng cái ứng dụng này để cho việc đăng ký thông tin của khách hàng ấy, thì việc sử dụng đăng ký thì cái công việc thì nó sẽ thuận lợi hơn.
Bình thường nếu mà khi mà khách hàng ra quầy thì sẽ phải kê khai khá là nhiều.
Và giao dịch viên sẽ phải chủ động.
Gõ các thông tin của khách hàng từ chứng minh thư hoặc giấy tờ của khách hàng lên hệ thống.
Nhưng mà khi mà có cái ứng dụng này thì bọn em chỉ cần chụp ảnh thì hệ thống sẽ tự động quét.
Thì về thời gian thì nó sẽ giảm đi rất là nhiều ạ.
Hơn nữa thì nó có cả có thể cho khách hàng ký ở trên cái hệ thống đấy luôn qua màn hình ấy ạ.
Thì có thể giảm tải được cái việc mà lưu hồ sơ cũng như là giấy tờ mà mình cần để cho khách hàng kê khai.
Nhiều cái mà khách hàng chính chủ rồi bọn em không cần khách hàng kê khai nữa.
trong bối cảnh xu hướng cá nhân hóa
Hóa ngày càng được chú trọng thì việc đưa vào sử dụng giải pháp eKYC.
Sẽ giúp doanh nghiệp mang đến trải nghiệm dịch vụ tốt hơn cho khách hàng của mình.
Từ đó doanh nghiệp có thể tiếp cận thêm các khách hàng tiềm năng và nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Là một trong những tập đoàn công nghệ hàng đầu tại Việt Nam.
Tiên phong cung cấp các sản phẩm dịch vụ số do các kỹ sư trong nước nghiên cứu và phát triển.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã chính thức triển khai giải pháp.
Xác thực thông tin khách hàng điện tử VNPT eKYC.
Giải pháp được phát triển dựa trên các công nghệ hiện đại nhất thế giới.
Như trí tuệ nhân tạo, blockchain, xác thực sinh trắc học, tăng độ chính xác, an toàn bảo mật.
Qua đó tiết kiệm tới 90% các khoản chi phí giao dịch, mở rộng tập khách hàng và nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Một trong những ưu điểm của giải pháp VNPT eKYC so với các giải pháp khác.
Đó chính là tốc độ xử lý và độ chính xác.
VNPT KYC sử dụng cái giải pháp tìm kiếm siêu nhanh.
Cho phép là tìm kiếm và loại bỏ các bản ghi bị trùng lặp.
Từ đó thì là giúp xác minh một cách nhanh chóng cái thông tin đăng ký của khách hàng.
Ngoài ra thì cái dữ liệu của VNPT KYC sẽ được lưu trữ ở trong hệ thống blockchain.
Để chống cái việc là thêm sửa xóa, từ đó nâng cao cái tính bảo mật và an toàn thông tin.
Thế mạnh của VNPT là có rất nhiều dữ liệu về chứng minh thư và về khuôn mặt.
Sẽ training dữ liệu và tạo ra mô hình mà.

Chị cần gửi cho AI cái hình ảnh đó.
Sẽ tự động quét trên cái hình ảnh và tìm ra cái vùng thông tin cần thiết.
Và bóc tách cái vùng đấy thành dạng văn bản.
Và người dùng hoàn toàn không phải thực hiện thao tác nào cả.
Chỉ cần gửi cái ảnh lên cho AI.
Và hiện nay thì cái mức độ tích hợp là đã đến dạng SDK ở trên app mobile.
Người dùng chỉ cần bật mobile app lên và sẽ thực hiện theo các bước hướng dẫn ở đó.
Tự động sẽ thông tin sẽ được bóc tách và lưu trữ vào cơ sở dữ liệu.
Do chủ động nghiên cứu và phát triển.
Nên đội ngũ kỹ sư của VNPT hoàn toàn làm chủ được công nghệ này.
Nhờ vậy có thể tùy biến các tính năng theo yêu cầu của từng doanh nghiệp.
Cũng như việc nâng cấp, cải tiến và cập nhật những xu hướng công nghệ mới.
Phải thường xuyên nâng cấp các cái giải pháp của mình.
Về mặt hệ thống thì chúng tôi thường xuyên cập nhật các cái mô hình về trí tuệ nhân tạo mới nhất.
Để đảm bảo về mặt chất lượng.
Cũng như là đảm bảo về mặt trải nghiệm khách hàng.
Về mô hình cung cấp dịch vụ thì chúng tôi qua cái thực tế làm việc với các khách hàng khác nhau.
Thì chúng tôi cung cấp theo nhiều hình thức khác nhau.
Có những cái hình thức trên cái mô hình điện toán đám mây.
Có những hình thức là triển khai tại site của khách hàng.
Và đặc biệt thì cái sản phẩm eKYC của VNPT thì nó không phải là một sản phẩm đơn lẻ.
Mà nó nằm trong một cái hệ sinh thái là e-solution của VNPT với nhiều các cái tiện ích khác nữa.
Ví dụ như là chữ ký số hay là hợp đồng điện tử.
Thì những cái giải pháp này thì chúng tôi tin tưởng rằng đó sẽ là những cái giải pháp mà nền tảng.
Mà sẽ góp phần cho cộng đồng doanh nghiệp trong cái có được các cái giải pháp đột phá trong cái lộ trình chuyển đổi số của mình.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin mời quý vị gửi về email chuyển động số thnda@gmail.com.
Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào các chương trình tiếp theo.